Điều khiển phương tiện đi ngược chiều hay là đi vào đường cấm.
Đây là những lỗi vi phạm giao thông còn phổ biến tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để chấn chỉnh tình trạng này, Công an thành phố đã triển khai tuần tra kiểm soát.
Xử phạt nghiêm những trường hợp vi phạm, tập trung chủ yếu tại khu vực trung tâm thành phố.
Chỉ trong ít phút tuần tra tại khu vực gần ngã tư Bình Phước, quận Thủ Đức.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều trường hợp điều khiển xe gắn máy đi ngược chiều.
Và đây là nguyên nhân được đưa ra để bao biện cho vi phạm.
Còn tại khu vực cửa ngõ Tây Bắc thành phố, qua địa bàn quận Tân Bình, Tân Phú.
Tình trạng phương tiện không bảo đảm điều kiện kỹ thuật lưu thông cũng xảy ra phổ biến.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn vì thường chở hàng hóa công kênh.
Tuy vậy, việc xử lý không hề dễ bởi chủ phương tiện thường tìm cách né tránh.
Các điểm kiểm soát của lực lượng chức năng.
Khảo sát những tuyến đường, những địa bàn thường xuyên có các loại phương tiện này tham gia giao thông.
Để lập kế hoạch trình ban chỉ huy phòng tập trung xử lý triệt để.
Và qua đây cũng là nhắc nhở mọi người điều khiển phương tiện.
Các loại phương tiện này tham gia giao thông chấp hành nghiêm pháp luật.
Và đồng thời có hình thức, phương thức chuyển đổi kinh doanh vận chuyển cho đúng quy định.
Các trường hợp phương tiện xe ben, xe bồn lưu thông vào đường cấm, giờ cấm.
Cũng là nội dung được lực lượng chức năng tập trung xử lý nghiêm.
Cụ thể như khu vực quận 1, nơi có nhiều công trình đang thi công gấp rút.
Như tuyến metro số 1.
Cầu Thủ Thiêm 2 hay mở rộng nâng cấp đường Nguyễn Hữu Cảnh, v v.
Không ít trường hợp chủ phương tiện lợi dụng quy định của cơ quan quản lý.
Để vi phạm về lộ trình di chuyển đi vào đường cấm vừa gây kẹt xe.
và tìm ẩn nguy cơ gây tai nạn.
Lưu ý là các phương tiện xe ben, xe bồn là những xe lớn.
Cho nên thường là có bên cạnh đó thường có các điểm mù.
Cho nên bà con nên lưu thông gần dưới xe này.
Thì nên hết sức thận trọng để không xảy ra tai nạn giao thông đáng tiếc.
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát giao thông Bến Thành đã ra quyết định.
Xử phạt hơn 50 trường hợp xe ben, xe bồn đi không đúng lộ trình.
Bằng nhiều biện pháp đồng bộ, quyết liệt, tình hình vi phạm trật tự giao thông.
Và số vụ tai nạn tại khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đã giảm hơn.
So với khu vực các quận ngoại thành.